Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đồng chí Bụt Tần A Vong.
Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Thay mặt Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhiệt liệt chào mừng đồng chí Buôn Bon.
Bút Tân A Vong và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Lào sang thăm chính thức Việt Nam.
Đồng thời cho biết, Quốc hội Việt Nam đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của Phó Chủ tịch Quốc hội Lào.
Và nhận thức sâu sắc rằng việc không ngừng củng cố và phát triển quan hệ Việt Nam Lào là một trong.
Những nhiệm vụ chiến lược có ý nghĩa đối với sự phát triển của mỗi nước.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Buôn Bon Bút Tân A Vong cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã dành thời gian cho cuộc tiếp, đồng thời cho biết thực hiện thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao Quốc hội.
Hai nước. Trong chuyến thăm Việt Nam lần này, đồng chí đã hội đàm với Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Hai bên bày tỏ sự hài lòng về kết quả hợp tác trong thời gian qua, nhất trí thời gian tới sẽ tiếp tục.
Phối hợp tổ chức tốt các cuộc thăm cấp cao giữa lãnh đạo hai quốc hội, tổ chức các hội thảo.
Chuyên đề giữa các cơ quan chuyên môn của hai quốc hội, các khóa bồi dưỡng kinh nghiệm về công tác.
Xây dựng pháp luật, tập huấn đào tạo cho các cán bộ. Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Buôn Bon Bút Tân A Vong cũng đề cập đánh giá công trình nhà Quốc hội.
Mới của Lào là dự án đặc biệt quan trọng đối với hai đảng, nhà nước, quốc hội và nhân dân hai nước.
Nhấn mạnh hai bên sẽ tiếp tục phối hợp giám sát chặt chẽ để bảo đảm chất lượng, thẩm mỹ công trình cũng như tiến độ đề ra.